Kính chào quý vị và các bạn.
Trong tháng 5, Bộ Tài chính nghiên cứu đề xuất giảm lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Cả nước tồn kho trên 23.000 sản phẩm bất động sản trong quý 1, xuất khẩu rau quả tăng trưởng mạnh mẽ.
Đây là những thông tin chính sẽ được chuyển tới quý vị trong chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Ngân hàng Nhà nước cho biết tỷ giá vừa qua có những dao động, tuy nhiên thời gian tới.
Tỷ giá ngân hàng, đặc biệt là tỷ giá trung tâm, có thể giữ và giảm dần.
Tỷ giá đô la Mỹ ngoài thị trường cũng sẽ giảm theo.
Hiện tỷ giá trung tâm giữa đồng Việt Nam với đô la Mỹ là 24.246 Việt Nam đồng, giảm 26 đồng so với một tuần trước đó.
Tại các ngân hàng thương mại, giá đồng bạc xanh phổ biến ở mức 25.118 và 25.458 Việt Nam đồng trên 1 đô la Mỹ.
Mua vào và bán ra.
Tỷ giá là một vấn đề rất lớn của nền kinh tế, nếu không quản lý hiệu quả sẽ tác động tới lạm phát.
Đến nay, tỷ giá trung tâm giảm còn 4,8% so với năm 2023.
Dù vậy, mức mất giá này vẫn tích cực so với nhiều thị trường khác như Đài Loan, Trung Quốc, Thái Lan, Nhật Bản, Hàn Quốc, Thụy Sĩ.
Do độ mở của nền kinh tế nên việc điều hành tỷ giá lúc này rất quan trọng.
Ngân hàng Nhà nước sẽ điều hành tỷ giá một cách hợp lý.
Tỷ giá giữa đồng Việt Nam và đô la Mỹ niêm yết tại các ngân hàng thương mại sau khi tăng vào tuần trước nay đã hạ nhiệt hơn.
Tuy nhiên, trước những biến động.
Các doanh nghiệp đã chủ động nhiều giải pháp để ứng phó, đặc biệt trong bối cảnh nhu cầu nhập khẩu tăng cao để chuẩn bị cho các hoạt động xuất khẩu thời gian tới.
Theo nhiều doanh nghiệp, với mức biến động tỷ giá từ đầu năm tới nay thì chi phí nhập khẩu hàng hóa đã tăng thêm không ít.
Để ứng phó, doanh nghiệp đã tăng cường nguồn hàng trong nước thay thế nhập khẩu.
Những mặt hàng buộc phải nhập khẩu thì chủ động mua bảo hiểm tỷ giá.
Điều này giúp doanh nghiệp vừa cố định được chi phí nhập khẩu, vừa có được tỷ giá tốt hơn so với giá hiện hành.
Hiện các ngân hàng đều đang bán đô la Mỹ kỳ hạn cho doanh nghiệp xuất khẩu với mức giá thấp hơn giá giao ngay.
Nhiều chuyên gia cũng nhận định tỷ giá tăng mang tính thời điểm.
Nhưng việc doanh nghiệp chủ động ứng phó trước biến động này sẽ giúp giảm thiểu tác động và tối ưu hóa chi phí.
Tiêu thụ ô tô trong tháng qua tuy có tăng trở lại nhưng vẫn còn ở mức thấp so với những năm trước.
Buộc các hãng xe phải liên tục có chính sách ưu đãi, bao gồm giảm giá và miễn giảm lệ phí trước bạ.
Do sức mua yếu nên số lượng xe tồn kho từ năm 2023, thậm chí năm 2022, hiện vẫn còn rất lớn.
Những xe model cũ này rất khó bán ra dù đã được hãng và đại lý giảm sâu.
Trước tình hình này, Thủ tướng đã giao cho Bộ Tài chính nghiên cứu đề xuất trong tháng 5 năm 2024.
Về việc giảm lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước.
Theo các hãng ô tô, nếu được miễn giảm lệ phí trước bạ, các hãng xe sẽ giảm được áp lực rất lớn về mặt tài chính.
Cũng như giải quyết được số lượng xe tồn kho lớn hiện nay, giúp thị trường sôi động trở lại.
Theo báo cáo mới nhất về tình hình thị trường bất động sản do Bộ Xây dựng công bố.
Lượng tồn kho bất động sản tại các dự án trong cả nước quý 1 vào khoảng trên 23.000 căn.
Bao gồm cả trung cư, nhà ở riêng lẻ và đất nền.
Trong quý 1, tồn kho chung cư là khoảng 3.706 căn.
Nhà ở riêng lẻ là 8.468 căn và 10.855 sản phẩm đất nền.
Như vậy, đất nền đang dẫn đầu lưu lượng hàng tồn kho và kế tiếp là nhà ở riêng lẻ.
Hiện nhiều địa phương đang gia tăng triển khai đấu thầu giá đất nền tại các khu đô thị.
Khu dân cư mới, nhiều hơn với cùng kỳ năm 2022.
Đây được đánh giá là động thái tích cực.
Các chuyên gia cho rằng yếu tố này sẽ tác động mạnh đến thị trường bất động sản.
Giúp phân khúc đất nền sôi động hơn trong thời gian tới.
Theo Hiệp hội Da giày túi xách Việt Nam, trong bối cảnh hiện nay.
Việc có một trung tâm giao dịch nguyên liệu được cho là cần thiết.
Để doanh nghiệp đa dạng nguồn nguyên phụ liệu đầu vào, tránh bị phụ thuộc vào một thị trường.
Một trong những khó khăn lớn của ngành da giày là công nghiệp hỗ trợ cung ứng nguyên liệu chưa phát triển.
Các doanh nghiệp chủ yếu tập trung vào gia công, trong khi hiện nay.
Phần lớn nguyên liệu phục vụ sản xuất xuất khẩu được nhập từ Trung Quốc, Hàn Quốc và các nước ASEAN.
Do đó, để đáp ứng tỷ lệ xuất xứ nội khối theo yêu cầu của các FTA là điều rất khó.
Hiệp hội Da giày túi xách Việt Nam kiến nghị cần xây dựng khu trung tâm giao dịch phát triển nguyên phụ liệu.
Và đổi mới sáng tạo ngành thời trang Việt Nam để phù hợp với thực tiễn phát triển của ngành.
Giữ mức tăng trưởng cao và có nhiều chuyển biến tích cực về thị trường.
Đồng thời nâng cao năng lực chế biến, ngành rau quả đang được kỳ vọng lập nên kỷ lục xuất khẩu mới trong năm nay.
Nối tiếp đà xuất khẩu tăng trưởng mạnh mẽ của quý 1, trong tháng 4,
Rau quả Việt Nam tiếp tục có những kết quả khởi sắc, ước đạt 520 triệu đô la Mỹ.
Đưa tổng giá trị xuất khẩu rau quả trong 4 tháng đầu năm của nước ta đạt 1,8 tỷ đô la Mỹ.
Tăng hơn 32% so với cùng kỳ năm trước.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhận định các doanh nghiệp đã rất tích cực trong vấn đề ký kết lại các đơn hàng.
Vấn đề đáng quan tâm là tổ chức sản xuất để bảo đảm sản lượng.
Cung cấp theo hợp đồng, tránh bị gián đoạn, dư địa từ thị trường còn khá lớn.
Tuy nhiên, để cạnh tranh xuất khẩu bền vững, đòi hỏi sản phẩm rau quả của Việt Nam phải nâng cao hơn nữa về chất lượng.
Truy xuất nguồn gốc nông sản hiện nay là yếu tố quan trọng để quyết định nông sản có thể tham gia vào chuỗi liên kết.
Cung ứng nông sản an toàn cho doanh nghiệp chế biến và xuất khẩu.
Việc quản lý hiệu quả truy xuất nguồn gốc nông sản đang ngày càng trở nên cấp thiết.
Cả nước hiện có 6.883 mã số vùng trồng xuất khẩu, phân bổ tại 54 trên 63 tỉnh, thành phố, sang 11 thị trường.
Trong đó, vùng đồng bằng sông Cửu Long có số lượng mã số vùng trồng lớn nhất cả nước, chiếm 57.
Để quản lý chặt mã số vùng trồng và mã số cơ sở đóng gói, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhiều tỉnh thành.
Đã lập các đoàn kiểm tra liên ngành nhằm kiểm tra việc chấp hành quy định về sử dụng và duy trì các điều kiện.
Yêu cầu của mã số vùng trồng.
Cơ sở đóng gói. Các sản phẩm có dán tem truy xuất nguồn gốc sẽ góp phần bảo vệ được thương hiệu, nâng tầm giá trị của doanh nghiệp.
Hợp tác xã, mở rộng cơ hội xuất khẩu, gia tăng thị trường.
Do ảnh hưởng của Enino nên các nhà sản xuất, xuất khẩu gạo lớn trên thế giới đều có kế hoạch cắt giảm sản lượng.
Vì vậy, trong niên vụ 2024, thế giới có thể thiếu hụt khoảng 5,8 triệu tấn gạo.
Đây là cơ hội cho xuất khẩu gạo Việt Nam tại các thị trường truyền thống quan trọng, đặc biệt là tại khu vực châu Á.
Và châu Phi.
Thông tin từ vụ thị trường châu Á, châu Phi, Bộ Công Thương, trong tổng sản lượng gạo xuất khẩu của Việt Nam.
Thì lượng gạo xuất khẩu sang khu vực châu Á, châu Phi đang chiếm đến 90% tổng lượng gạo xuất khẩu của Việt Nam ra toàn thế giới.
Quý 1 năm 2024, xuất khẩu gạo Việt Nam sang các thị trường chính tiếp tục có những tín hiệu tốt và ghi nhận tăng trưởng cao.
Như Philippines tăng 44%, Indonesia tăng 300%, Malaysia tăng 29%.
Và khu vực Tây Á châu Phi tăng 8.

Bộ Công Thương nhận định giá gạo xuất khẩu Việt Nam tại các thị trường này sẽ tiếp tục duy trì ở mức cao và thuận lợi.
Do các nước sản xuất, xuất khẩu gạo lớn trên thế giới đều có kế hoạch cắt giảm sản lượng do ảnh hưởng của El Nino.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế phát sóng hàng ngày với những tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý.